Trong khuôn khổ dự án thúc đẩy cải cách, nâng cao năng lực kết nối của doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Sáng nay, Bộ Kế hoạch và Đầu tư và Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ đã phối hợp tổ chức hội nghị.
Hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam phát triển chuỗi giá trị.
Tại hội nghị, các câu hỏi về kỳ vọng yêu cầu của các doanh nghiệp đầu chuỗi.
Doanh nghiệp Việt Nam cần đạt những tiêu chuẩn nào đã được trao đổi cụ thể.
Đồng thời, những hạn chế về trình độ, về năng lực, quản lý, nhân lực.
Khả năng tích tụ về vốn để mở rộng sản xuất, chất lượng sản phẩm cũng được đưa ra.
Theo các chuyên gia, dịch Covid-19 gây nhiều ảnh hưởng cho doanh nghiệp.
Tuy nhiên, việc đứt gãy chuỗi cung ứng cũng tạo ra cơ hội để các doanh nghiệp nhỏ và vừa vươn lên tham gia chuỗi.
Trên cơ sở nhận diện những thách thức và cơ hội, tham gia sâu vào chuỗi giá trị toàn cầu trong bối cảnh mới.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các tổ chức hỗ trợ doanh nghiệp.
Triển khai các hoạt động thiết thực nhằm hỗ trợ cả bên bán và bên mua kết nối.
Nâng cao năng lực và tham gia vào chuỗi giá trị bền vững.